Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ngày hôm qua tại Thái Lan khiến 10 người thiệt mạng, trong đó có 5 người Việt Nam.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã phối hợp với cảnh sát địa phương để hỗ trợ gia đình các nạn nhân làm thủ tục đưa thi hài về nước trong thời gian sớm nhất.
Theo tin từ cảnh sát địa phương, các nạn nhân người Việt gồm Nguyễn Thị Thu, số hộ chiếu C6691033, Đoàn Thị Bích, số hộ chiếu C6686337, Trần Văn Nhật, số hộ chiếu C6699032, Phạm Thị Thùy Dung, số hộ chiếu C6723952, Phan Văn Sơn, số hộ chiếu C6.
Trong đó chị Nguyễn Thị Thu đang mang thai.
Hiện cảnh sát tỉnh Kanchanaburi, địa phương xảy ra tai nạn, đang phối hợp điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trong thông báo mới nhất, công ty CPS của Thái Lan sẽ hỗ trợ 200.000 bạt, tương đương với khoảng 48 triệu đồng cho mỗi gia đình người Việt bị nạn.
Sau đó tùy theo bảo hiểm của xe vận tải sẽ chi trả cho gia đình mỗi nạn nhân khoảng 700.000 bạt.
Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan tiếp tục theo sát vụ việc.